các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sớm để yên tâm rời Đà Nẵng, chị đã đưa con về Quảng Nam gửi cho bà ngoại.
Được gia đình ủng hộ hết mình, chị lại càng tự tin hơn với sự lựa chọn của mình.
Khi mình đăng ký phòng chống dịch thì biết là con nó còn nhỏ.
Nhưng mà tại vì từ nhỏ là cái hoàn cảnh của mẹ con là neo đơn.
Thành ra mình cũng gửi con cho ngoại từ nhỏ rồi.
Mình đi làm thì có 2-3 ngày mới về một lần.
Thành ra con nó cũng quen rồi, cũng quen với cái việc là mẹ đi làm xa rồi.
Và khi trừ đi thì nó cũng không có phải bỡ ngỡ lắm.
Nói chung cũng mẹ con cũng bệnh viện, con nó cũng nói là mẹ đi xa nhưng nếu lỡ có chuyện chi làm năng con ra với mẹ được.
Nhưng mà thôi mẹ yên tâm, mẹ đã được trang bị đầy đủ bảo hộ được rồi.
Mẹ có kinh nghiệm rồi hết đi không có gì đâu.
Để mẹ đi vài bữa rồi mẹ về.
Đây không phải là lần đầu chị xung phong vào vùng dịch.
Cách đây 4 tháng, khi chỉ còn vài ngày nữa là Tết.
Nhưng chị vẫn quyết định lên đường.
Đến Gia Lai để hỗ trợ những đồng nghiệp của mình.
Đối với chị, Tết có thể hoãn lại, nhưng chống dịch thì phải đi ngay.
Mình lo thì cũng không phải lo.
Nhưng mà mình nghĩ là mình đã có kinh nghiệm trong hai đợt chống dịch rồi.
Là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là mình đã được bệnh viện trang bị về kiến thức, về đồ phòng hộ cá nhân.
Về chống nhiễm khuẩn rất là kỹ càng rồi.
Thành ra mình cũng rất là tự tin.
Và hôm nay, khi Bắc Giang cần giúp đỡ.
Chị không ngần ngại ghi tên vào danh sách tình nguyện.
Và không quên nhắn nhủ con gái hãy cùng mẹ cố gắng.
Rồi dịch bệnh sẽ mau chóng qua đi.
Mình quyết tâm là mình sẽ mang những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm mình có.
Để cùng Bắc Giang là chung tay là diệt nhanh dịch Covid để mọi người được bình yên.
Con gái ơi, mẹ với con cùng cố gắng đồng lòng vượt qua dịch Covid.
Có lẽ khi để con gái ở lại rồi xung phong vào vùng dịch.
Chắc chắn đã có phút giây chị đắn đo.
Nhưng vượt lên tất cả, chị vẫn quyết định làm theo trái tim của một người thầy thuốc.
Và trên cả nước, hàng trăm trái tim như chị đã gác lại những câu chuyện gia đình.
Để cùng chung tay, đồng lòng vượt qua dịch bệnh.
Lời hứa hết dịch mẹ về chắc chắn sẽ được thực hiện.
Câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị một ngày mới nhiều niềm vui.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
cảm ơn quý vị đã theo dõi